Chiều nay, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cho biết phối hợp với Công an tỉnh Sóc Trăng và các đơn vị nghiệp vụ.
Triệt phá một băng cướp nguy hiểm, sử dụng súng để gây án ở nhiều tỉnh thành phía Nam, bắt giữ 5 đối tượng liên quan.
Sau một thời gian theo dõi, các trinh sát phối hợp với công an tỉnh Sóc Trăng, Cần Thơ bắt giữ 5 đối tượng.
Gồm Nguyễn Quốc Bảo Tâm, Lê Thái Bảo, Vũ Hoàng Nguyên, Lê Ngọc Tấn và Phan Thị Tuyết Nhi.
Vật chứng thu giữ gồm một khẩu súng dạng rulo cùng 4 viên đạn, 4 sợi dây chuyền vàng trọng lượng khoảng 4 cây.
Và nhiều vật chứng liên quan. Bước đầu các đối tượng thừa nhận có nhiều tiền án tiền sự và từ tháng 3 đến nay.
Đã thực hiện hàng chục vụ cướp giật tài sản ở thành phố Hồ Chí Minh, Sóc Trăng và Cần Thơ.
Với số tiền chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng.
Với hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, đối tượng Lê Minh Phúc, chú tỉnh Đồng Nai.
Vừa bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.

Trước đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai bắt quả tang Phúc.
Đang tàng trữ trái phép chất ma túy tại phường An Hòa, thu giữ 3 gói ma túy đá và 1,8 triệu đồng.
Khám xét nơi ở của Phúc, cơ quan công an thu giữ 4 khẩu súng tự chế dạng rulo, 7 viên đạn.
Một bộ dụng cụ sử dụng ma túy và một cân tiểu ly.
Tại Bắc Ninh, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh phối hợp với Phòng Cảnh sát cơ động.
Và công an huyện Quế Võ vừa bắt quả tang hàng chục thanh niên đang tụ tập sử dụng ma túy.
Tại hai phòng hát ở quán karaoke Ruby KTV thuộc khu 2 thị trấn Phố Mới, huyện Quế Võ.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện 29 trên 43 thanh niên dương tính với ma túy.
Thu giữ tại hiện trường một số ma túy tổng hợp.
Mở rộng, cơ quan công an xác định mỗi khi khách hát có nhu cầu sử dụng ma túy.
Chủ quán karaoke là Lê Văn Mạnh sẽ đưa ma túy cho nhân viên là Vũ Cao Kiên để bán lại cho khách.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Lê Văn Mạnh về tội mua bán trái phép chất ma túy và chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy.
Vũ Cao Kiên về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Sau 2 tuần nghị án, Tòa Nhân dân tỉnh Kiên Giang vừa tuyên phạt.
Nguyễn Ngọc Nhàn 19 năm tù, Phạm Ngọc Thắng 7 năm tù, Trần Thanh Bỉ 6 năm tù.
Về hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Cả ba cùng chú tại huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang.
Theo cáo trạng, từ tháng 8 năm 2018 cho đến tháng 8 năm 2020.
Nhàn lên mạng xã hội đặt làm giả nhiều giấy tờ đất rồi đem đi cầm cố.
Đối tượng đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Chiếm đoạt tổng số tiền hơn 2,7 tỷ đồng của 8 bị hại.
Ngoài ra Nhàn còn giúp cho Thắng và Bỉ làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Để hai bị cáo đem đi cầm cố, chiếm đoạt số tiền gần 600 triệu đồng của nhiều người khác.
Ngoài mức án nêu trên, hội đồng xét xử còn buộc ba bị cáo hoàn trả lại cho các bị hại số tiền đã chiếm đoạt.
Một vụ hỏa hoạn vừa xảy ra tại một điểm du lịch nổi tiếng trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Tỉnh Lâm Đồng vào trưa nay.
Rất may thời điểm xảy ra cháy là buổi trưa đầu tuần.
Có ít khách du lịch nên không có thiệt hại về người.
Nhưng nhiều tài sản, hàng hóa đã bị lửa thiêu rụi.
Vào thời điểm trên, ngọn lửa bùng phát tại điểm du lịch nông trại Cún.
Thuộc thôn Măng Lai, phường 7, thành phố Đà Lạt.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an Lâm Đồng.
Đã điều 4 xe chữa cháy cùng hàng chục chiến sĩ nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Tổ chức dập lửa, khống chế không để cháy lan.
Đến khoảng 13 h 30 phút, ngọn lửa đã được khống chế, dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy đã thiêu rụi khu nhà chính làm điểm đón tiếp khách du lịch tham quan.
Quầy thu ngân, nhà kho, khu trưng bày sản phẩm nông sản phẩm.
Cùng với nhiều vật dụng bên trong.
Tin bão gần Biển Đông, dự kiến đêm mai 23 và ngày kia 24 tháng 8.
Nhiều khả năng bão Ma On sẽ đi vào vùng biển phía đông bắc Biển Đông.
Và trở thành cơn bão số 3 trong năm nay ở nước ta.
Để chủ động ứng phó với bão số 3.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Đề nghị các tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Quảng Ngãi.
Theo dõi chặt chẽ thông tin, diễn biến, dự báo về khả năng xuất hiện bão trên Biển Đông.
Để thông báo cho thuyền trưởng, chủ các phương tiện, tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết.
Để chủ động phòng tránh.
Các địa phương có kế hoạch sản xuất phù hợp, đảm bảo an toàn về người và tài sản.
Duy trì thông tin liên lạc nhằm xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Đồng thời trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Về phòng chống thiên tai và Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Thưa quý vị, tại thành phố Đà Nẵng, dịch sốt xuất huyết tiếp tục.
Có những diễn biến phức tạp.
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn đã ghi nhận gần 3.800 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Hàng trăm ổ dịch, tập trung chủ yếu là tại những khu vực có nhiều khu công nghiệp.
Nhà trọ và mật độ dân số cao.
Hiện các địa phương đang khẩn trương, quyết liệt triển khai các phương án để dập dịch.
Tại quận Liên Chiểu, tính từ đầu năm đến nay đã phát hiện hơn 1.200 ca mắc sốt xuất huyết.

Đây là địa phương có số ca sốt xuất huyết cao nhất.
Trên địa bàn thành phố Đà Nẵng và hiện vẫn đang tăng mạnh trong những ngày gần đây.
Trung tâm y tế quận mỗi ngày tiếp nhận hàng chục ca mắc sốt xuất huyết.
Chủ yếu là trẻ em, công nhân, sinh viên đang sinh sống tại các khu trọ ẩm thấp.
Có nhiều cống rãnh.
Trên địa bàn phường thì là rất nhiều khu trọ.
Mà sau tình hình dịch bệnh thì sinh viên, công nhân nhà trọ chưa ra ở được.
Nên trong cái thời gian mà dịch thì họ đóng cửa.
Nên là không có cái sự dọn dẹp.
Trước cái tình hình đó và thời tiết năm nay cũng phức tạp.
Tạo ra số lượng dịch, đặc biệt là sốt xuất huyết.
Thì trước tình hình đó thì phường cũng đã nhận thấy và cho các tổ xung kích xử lý tại các điểm dịch.
Trước tình hình sốt xuất huyết liên tục gia tăng.
Các địa phương đã triển khai đồng loạt phun hóa chất xử lý các ổ dịch.
Thời cũng tiến hành điều tra chỉ số vector và xác định khu vực có nguy cơ cao bùng phát dịch.
Nhằm phun diện rộng, hạn chế tối đa số ca mắc và tử vong.
Dự phòng cho tình huống số ca mắc bùng phát mạnh.
Tiềm ẩn nguy cơ vượt tầm kiểm soát.
Đà Nẵng đã yêu cầu các trung tâm y tế bảo đảm thuốc, vật tư, hóa chất.
Trang thiết bị phòng hộ cá nhân, phương tiện cấp cứu, điều trị và giường bệnh.
Để triển khai các hoạt động phòng chống dịch chủ động.
Hiện nay thì bệnh sốt huyết thì chủ yếu nằm ở khoa nội và khoa nhi.
Chúng tôi tại bệnh viện thì cũng đã sắp xếp những cái nơi điều trị bệnh nhân sốt huyết.
Bên cạnh đó thì cũng chuẩn bị sẵn sàng những cái khu vực, những cái phòng ốc bên cạnh.
Để khi mà có cái số lượng bệnh nhân sốt xuất huyết vào đông.
Thì chúng tôi cái kịp thời mà chuyển các cái đưa các bệnh nhân này vào những cái vùng, những cái phòng bệnh.
Mình đã chuẩn bị sẵn.
Bệnh sốt huyết thì cái mấu chốt nhất, quan trọng nhất mà để làm tốt.
Thì tự người dân phải ý thức được cái việc mà diệt lăng quăng tại gia đình. Thì.
Mỗi người dân mà góp một phần vào công việc đó thì sốt huyết thì mới giảm được.
Hiện tại Đà Nẵng đang trong giai đoạn nắng nóng, thời tiết nóng ẩm, mưa nhiều.
Tạo điều kiện thuận lợi cho lăng quăng, muỗi sinh sôi.
Song song với các biện pháp phun hóa chất diệt mũi của các cơ quan y tế.
Người dân ở những điểm nóng cần quyết liệt phòng chống để bảo vệ sức khỏe cho bản thân và gia đình.